Liên quan đến công tác tiêm phòng ngừa Covid-19 cho trẻ, từ sáng ngày 20 tháng 4, hàng ngàn trẻ em 5 tuổi đến dưới 12 tuổi ở miền Tây, gồm các tỉnh Kiên Giang, Đồng Tháp, An Giang và Vĩnh Long đã được tiêm vaccine.
Tại Kiên Giang, đông đảo phụ huynh đã đưa con em đến các điểm trường trung học cơ sở trên địa bàn để tiêm ngừa Covid-19. Các em được bố trí ngồi giãn cách và đeo khẩu trang.
Thầy Mai Thanh Nam, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Thạnh Hưng, huyện Giồng Riềng cho biết, hôm nay có 185 học sinh lớp 6 của trường sẽ tiêm vaccine mũi 1 ngừa Covid-19.
Trước đó, trường đã thông báo đến phụ huynh để nhắc nhở các em ăn uống nghỉ ngơi phù hợp nhằm đảm bảo sức khỏe trước khi tiêm.
Theo Sở Y tế Kiên Giang, có khoảng 215.957 trẻ em 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trên địa bàn tỉnh Kiên Giang sẽ được tiêm ngừa COVID-19 chia làm hai đợt.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 6 tháng 7 năm 2022.
Học sinh lớp 6 sẽ tiêm ngừa trước, sau đó sẽ lần lượt đến học sinh tiểu học và mẫu giáo.
Tại Đồng Tháp, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết, tỉnh này đang tiêm ngày thứ hai cho tổng cộng gần 170.000 trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Ông Bửu nói, khi có vaccine phân bổ về tỉnh, chúng tôi tổ chức tiêm ngay.
Hiện nay Đồng Tháp đã được phân bổ trên 140.000 liều vaccine cho trẻ em nên sẽ ưu tiên tiêm.
Cho các địa phương trọng điểm là thành phố Cao Lãnh, thành phố Sa Đéc.
Đồng Tháp đề ra mục tiêu sẽ có hơn 95% trẻ từ đủ 5 đến 11 tuổi được tiêm hai mũi.
Tỉnh thực hiện tiêm theo lộ trình từ lứa tuổi cao xuống thấp.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Sau đó sẽ triển khai đến học sinh trường mầm non, khối lớp lá.
Tại An Giang, bà Trần Thị Ngọc Diễm, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh An Giang cho hay.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đang được ngành giáo dục phối hợp.
Ngành y tế triển khai đồng bộ.
Cùng ngày, bà Nguyễn Thị Quyên Thanh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Vĩnh Long đồng loạt tiêm ngừa COVID-19 cho gần 8.700 học sinh lớp 6.
Với trên 100 điểm tiêm tại các trường học.
Nhóm trẻ được tiêm từ 11 tuổi đến 11 tuổi 10 tháng.
Tính theo ngày sinh, không mắc covid mười chín hoặc mắc covid mười chín và đã khỏi trên 3 tháng.
Vaccine được sử dụng là vaccine Moderna, liều lượng 0,25 ml cho mỗi trẻ.
Bà Thanh đánh.
Giá các điểm tiêm đã chủ động trong công tác tổ chức tiêm.
Vừa đảm bảo an toàn phòng dịch, vừa an toàn tiêm chủng.
Trẻ đến tiêm vaccine được bố trí giãn cách, hạn chế tiếp xúc.
Việc tiêm được triển khai nhanh chóng, không để xảy ra ủng ứ.
Thưa quý vị, như vậy công tác tiêm chủng vaccine cho trẻ em đang được các tỉnh thành triển khai vô cùng an toàn và nhanh chóng.
Với mục tiêu bảo vệ các em tốt nhất trước Covid-19, chưa có ca phản vệ nguy hiểm nào được ghi nhận.
Do đó chúng tôi tin rằng quý vị khán giả có thể an tâm đưa con đi tiêm ngay hôm nay.